các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuyên, tỉnh Hà Giang bắt quả tang vào chiều ngày 17 tháng 9 vừa qua đã bị khởi tố và bắt tạm giam. Trước đó, hai đối tượng là Lầu A Mua, 22 tuổi và Mùa A Dính, 27 tuổi, có hộ khẩu thường trú tại xã Pú Hồng, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, đang vận chuyển 10 bánh heroin tổng trọng lượng hơn 3,5 kg, đã bị công an huyện Vị Xuyên phát hiện và bắt quả tang vào hồi 17 giờ ngày 17 tháng 9. Bước đầu các đối tượng khai
Số ma túy trên chúng mua tại tỉnh Điện Biên, đang trên đường vận chuyển đến địa bàn tỉnh Hà Giang để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Ngày hôm qua, phiên tòa xét xử Hà Văn Thắm và các đồng phạm trong vụ án sai phạm xảy ra tại Ocean Bank bước vào ngày làm việc thứ 17.
Các bị cáo tiếp tục thực hiện quyền bào chữa của mình tại phiên tòa.
Thông qua việc phân tích nhiều nội dung, luận điểm nhằm giảm nhẹ mức độ nghiêm trọng trong hành vi vi phạm của mình.
Trong bản luận tội của Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Văn Hoàn với cương vị là Phó Tổng Giám đốc phụ trách tín dụng.
Đã giúp sức tích cực trong việc triển khai thực hiện thu phí khách hàng thông qua công ty BSC theo chỉ đạo của Thắm.
Trực tiếp ký hợp đồng tín dụng cho công ty Trung Dung vay 500 tỷ đồng, không đủ các điều kiện theo quy định.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn cho Ocean Bank và các khách hàng.
Tuy nhiên, quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo cũng đã thành khẩn khai báo, thực hiện hành vi phạm tội theo sự chỉ đạo của Thắm.
Không có hưởng lợi nên cũng cần xem xét giảm nhẹ cho bị cáo một phần hình phạt.
Tự bào chữa trước tòa, bị cáo Hoàn cho rằng cáo trạng quy kết bị cáo cho vay khi tài sản chưa đủ bảo đảm là không có căn cứ.
Vì theo quy chế cho vay, tổ chức tín dụng tự hoàn thiện tài sản bảo đảm.
Bị cáo xin được giám định tư pháp đối với toàn bộ số tài sản bảo đảm.
Bị cáo Hoàn xin hội đồng xét xử làm rõ trách nhiệm ai là người đã không phong tỏa tài khoản của công ty Trung Dung tại Đại Tín.
Ai là người đứng ra hạch toán việc chuyển tiền.
Điều này khiến Đại Tín không thực hiện đúng cam kết ba bên, khiến khách hàng không sử dụng khoản vay đúng mục đích.
Trong phiên buổi sáng, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn, nguyên tổng giám đốc Ocean Bank cho rằng.
Mình vô tình làm sai và mong muốn hội đồng xét xử và viện kiểm sát xác định cho bị cáo đúng hành vi.
Đúng sự thật, đúng tội danh, không quy kết bị cáo tham ô và chiếm đoạt tài sản.
Sơn thừa nhận trong giai đoạn làm tổng giám đốc Ocean Bank.
Bị cáo đã dùng 69 tỷ đồng để chăm sóc khách hàng theo chủ trương của Thắm cho PVN.
Tuy nhiên, Sơn cho rằng bị cáo không chiếm đoạt số tiền này mà đã chuyển toàn bộ cho PVN.
Ngày hôm nay 21 tháng 9, phiên tòa tiếp tục với phần bào chữa của luật sư các nguyên đơn dân sự.
Và quan điểm của các tổ chức cá nhân có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tuần tra tại khu vực ngã ba cửa khẩu Cốc Nam thuộc xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt quả tang đối tượng Dương Văn Chuyện, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Đang vận chuyển 500 triệu đồng tiền Việt Nam giả mệnh giá 200.000 đồng.
Chuyện khai nhận khi lên Lạng Sơn thăm bạn gái, đối tượng đã vượt biên sang khu vực chợ Lũng Vài.
Bằng Tường, Quảng Tây, Trung Quốc chơi.
Tại đây, Chuyện đã nhận lời một người chưa rõ lai lịch vận chuyển thuê số tiền Việt Nam giả nói trên.
Từ khu vực chợ Lũng Vài về thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Với số tiền công là 10 triệu đồng, vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Mạo danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản không còn là thủ đoạn mới.
Nhưng vẫn có nhiều người dân vì quá sợ hãi trước những lời đe dọa của các đối tượng mà sập bẫy lừa đảo.
Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên vừa kịp thời ngăn chặn một vụ lừa đảo với phương thức thủ đoạn như vậy.
Thu hồi tài sản, trao trả cho người bị hại.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 18 tháng 9, Công an thành phố Điện Biên Phủ nhận được tin báo.
Tố giác của người dân trú tại tổ 10 phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Về việc chị có nhận cuộc điện thoại của một người đàn ông lạ.
Tự xưng là cán bộ điều tra thuộc Bộ Công an, thông báo về việc chị đang liên quan đến đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Đồng thời yêu cầu chị cung cấp thông tin cá nhân và gửi 200 triệu đồng vào số tài khoản lạ để điều tra làm rõ.
Nếu không gửi, chị sẽ bị tạm giữ 2 tháng để điều tra.
Do quá lo sợ, chị đã đến ngân hàng rút hết tiền tiết kiệm và chuyển cho các đối tượng.
Khi người nhà biết chuyện đã khuyên chị đến trụ sở công an trình báo. Trước tiên là nó đe dọa tôi là.
khi người nhà biết chuyện đã khuyên chị đến trụ sở công an trình báo
Sẽ đưa ra một cái con số để cho bị hại là nộp tiền vào cái tài khoản đấy. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đã có công văn gửi hệ thống các ngân hàng có liên quan để phong tỏa tài khoản, không để các đối tượng chiếm đoạt. Chỉ chưa đầy 10 giờ đồng hồ sau khi vụ việc xảy ra, nạn nhân đã nhận lại được số tiền 200 triệu đồng bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt.
Chúng tôi mong rằng trên tất cả các phương tiện thông tin đại chúng cũng như là toàn thể bà con nhân dân.
Khi mà nắm bắt được các cái thông tin này thì thứ nhất là hỏi người thân, thứ hai nữa là hỏi những người mà am hiểu về pháp luật.
Và thứ ba nữa là đến cơ quan công an gần nhất để trình báo, để phối hợp với cơ quan chức năng để chúng ta có biện pháp ngăn chặn kịp thời mà tránh để cái hậu quả nó xảy ra.
Đây là phương thức lừa đảo không mới trên địa bàn cả nước, nhưng mới xuất hiện tại địa bàn tỉnh Điện Biên.
Công an tỉnh Điện Biên đã tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện truyền thông, đề nghị quần chúng nêu cao tinh thần cảnh giác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đang phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục đấu tranh truy bắt các đối tượng lừa đảo bằng hình thức tinh vi này.
Liên quan đến vụ phá rừng ở huyện An Lão, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam trong thời hạn 4 tháng đối với hai đối tượng về hành vi hủy hoại rừng.
Qua điều tra ban đầu, từ tháng 6 năm 2017, hai đối tượng Nguyễn Văn Ri và Phan Dễ đều trú tại xã Hoài Sơn, huyện Hoài Nhơn.
Đã thuê một số người ở huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi và ở địa phương chặt phá rừng trái phép tại khoảnh 7, khoảnh 8, tiểu khu 1, xã An Hưng.
Trong đó có gần 2 hectare là rừng phòng hộ để trồng keo.
Theo Trung tâm Quy hoạch Nông nghiệp Nông thôn tỉnh thì thiệt hại diện tích rừng tại tiểu khu 1 xã An Hưng là 60,9 ha.
Trước đó, cơ quan điều tra đã phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh kiểm tra, phát hiện và tạm giữ lô gỗ có khối lượng 26,6 m khối.
Giống với số gỗ đã bị cưa hạ tại khu rừng nói trên, tại xưởng chế biến dăm gỗ của một doanh nghiệp tại thôn Tường Sơn, xã Hoài Sơn. Sau khi chấp hành xong án.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nam là đối tượng Phạm Văn Đức, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Thanh, xã Hương Toàn, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.